Theo kế hoạch. Trong quá trình xây dựng, sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, một số đối tượng có hành vi chống đối, sử dụng lựu đạn, bom xăng, dao phóng, tấn công lực lượng chức năng, chống người thi hành công vụ, gây rối trật tự công cộng, dẫn đến hậu quả 3 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, một đối tượng chống đối bị chết, một đối tượng bị thương.
Các đơn vị chức năng đã khống chế và bắt giữ các đối tượng vi phạm pháp luật nghiêm trọng, khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay các đơn vị liên quan đang tiến hành xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn theo kế hoạch.
Mâu thuẫn trong khi uống rượu, Bùi Văn Phọn chú xã Văn Sơn, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình đã dùng dao đâm chết bạn nhậu. Tối qua, đối tượng đã đến công an xã Văn Sơn để đầu thú.
Vào chiều qua, Bùi Văn Phọn rủ anh Bùi Văn Ân và Bùi Văn Ân là người cùng xóm đến nhà mình uống rượu.
Trong lúc uống rượu, giữa Bùi Văn Phọn và Bùi Văn Ân xảy ra mâu thuẫn, xô xát.
Khi giằng co, Bùi Văn Phọn đã lấy được con dao nhọn đâm vào vùng bụng của Bùi Văn Ân. Hậu quả, anh Ân bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lạc Sơn, nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Mới đây, Công an quận Long Biên, Hà Nội vừa khám phá thành công chuyên án bắt giữ ổ nhóm đối tượng cho vay lãi nặng, trốn truy nã, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ hai khẩu súng, 17 viên đạn và danh sách của hơn 100 con nợ.
Sau một thời gian theo dõi, Công an quận Long Biên triệt phá chuyên án hoạt động tín dụng đen bằng hình thức bốc họ tại cơ sở kinh doanh tài chính do Trương Hồng Sơn, sinh năm 1998 và Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1993 làm chủ, địa chỉ tại số 1 tổ 1, phường Thạch Bàn, quận Long Biên, Hà Nội.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, đường dây này đã cho hơn 100 con nợ vay với số tiền lên đến hơn 2 tỷ đồng.
Tiếp tục khám xét nơi ở các đối tượng, thu giữ được một khẩu súng AK-47.
Một súng lục côn xoay và 17 viên đạn cùng nhiều tăng vật liên quan phục vụ cho hoạt động cho vay lãi cao và các tài sản tín chấp của các con nợ.
Rạng sáng nay, 7 đối tượng sử dụng ma túy trái phép đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Bất ngờ kiểm tra quán bar V8 Club tại khu phố 7 phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa do Cao Minh Chiết làm quản lý.
Lực lượng công an phát hiện khoảng 30 đối tượng đang nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Trong đó có nhiều cặp nam nữ có biểu hiện phê ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều viên nén ma túy được vứt dưới các khe tường và gầm bàn ghế cùng một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Vụ việc đang được công an tp Biên Hòa tiếp tục điều tra.
Đặc biệt là tội phạm trộm cắp, để ngăn chặn cũng như chấn áp các loại tội phạm nói riêng, đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện nhiều kế hoạch, trong đó việc tăng cường tuần tra kiểm soát kết hợp với công tác tuyên truyền được chú trọng và triển khai cụ thể đến từng đơn vị và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Thời gian gần Tết, tại các thành phố lớn, đặc biệt là Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.

Đã tổ chức đánh bạc và hưởng lợi bất chính khoảng 9.000 usd.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa phát hiện bắt giữ xe khách biển Lào.
Vận chuyển hơn 8 tạ pháo cùng nhiều hàng cấm khác.
Tài xế xe trên là Võ Đức Thắng, sinh năm 1994.
Trú tại xã Diễn Liên, huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Trên xe chở nhiều hàng cấm.
Lực lượng chức năng đưa xe về trụ sở và tiến hành khám xét toàn bộ xe.
Tại đây đã thu giữ trong người lái xe Võ Đức Thắng có 3 viên hồng phiến.
Kg pháo hoa do nước ngoài sản xuất và gần hai khối gỗ đinh hương.
Được cất giấu dưới gầm giường nằm của xe.
Ngoài lực lượng chức năng còn thu giữ trên xe hai bộ xương động vật.
Hai cá thể beo cá đã chết, bốn chân gấu tươi.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Cảnh Tuấn thừa nhận số hàng trên.
Là của Tuấn mua ở bên Lào trở về bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại Quảng Nam liên tiếp nhiều vụ tàng trữ mua bán pháo lậu.
Với số lượng hàng chục kg pháo vừa bị công an huyện Đại Lộc, Quảng Nam phát hiện thu giữ.
Trong lúc tuần tra, lực lượng công an huyện tiến hành phát hiện xe bồn do Trần Văn Định điều khiển.
Chạy theo hướng tỉnh Con Tum về Đại Lộc, Quảng Nam.
Phát hiện dưới gầm đuôi xe có 45 hộp pháo khối lượng 70 kg.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và tạm giữ toàn bộ số pháo lậu.
Trên. Trước đó, qua công tác trinh sát địa bàn, lực lượng công an huyện cũng đã phát hiện bắt quả tang.
Tại nhà đối tượng Lê Thị Thúy Kiều tại xã Đại Phú, Đại Lộc.
Đang tàng trữ trái phép 10 hộp pháo nổ khối lượng 15 kg.
Qua làm việc, cả hai đối tượng khai nhận mua số pháo trên của một người lạ.
Tại cửa khẩu Bờ Y Con Tum về để bán lại kiếm lời.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.